Tại buổi tiếp điều phối viên Liên Hợp Quốc ông Kamal Malhotra và trưởng đại diện các tổ chức Liên Hợp Quốc tại Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Việt Nam luôn coi Liên Hợp Quốc là một trong những ưu tiên trong chính sách đối ngoại của Việt Nam, là đối tác quan trọng hàng đầu.
Đánh giá cao nỗ lực của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam trong việc kịp thời có nhiều báo cáo đánh giá tác động của COVID-19 đối với kinh tế xã hội Việt Nam.
Thủ tướng cho biết đã nhận được báo cáo về những tài liệu tư vấn chính sách của Liên Hợp Quốc trên nhiều lĩnh vực quan trọng.
Đây sẽ tiếp tục là nguồn tham khảo hữu ích của chính phủ Việt Nam trong xây dựng, triển khai chiến lược phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam đã sớm kiểm soát được dịch bệnh COVID-19 cùng với nỗ lực thực hiện mục tiêu kép đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Năm nay, Việt Nam có thể đạt tăng trưởng 2 ba, là nước tăng trưởng dương duy nhất ở ASEAN, quy mô kinh tế có thể đứng thứ tư ASEAN.
Ông Kamal Malhotra gửi lời chia buồn sâu sắc tới Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và nhân dân Việt Nam về những thiệt hại và mất mát to lớn về người và tài sản do bão lũ và sạt lở đất gây ra tại các tỉnh miền Trung.
Liên Hợp Quốc đang hỗ trợ và cử các nhân viên tham gia các đoàn đánh giá nhanh tại hiện trường và sau đó sẽ thực hiện các hoạt động đáp ứng hỗ trợ với góc độ một Liên Hợp Quốc thống nhất.
Nhân dịp này, ông đã gửi Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc báo cáo toàn cầu của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về COVID-19 và bảo hiểm y tế toàn dân và một báo cáo khác dành riêng cho Việt Nam là báo cáo đánh giá tác động kinh tế xã hội của COVID-19.